Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết tạm đình chỉ thực hiện nhiệm vụ quyền hạn đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái.
Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang để cơ quan chức năng thực hiện việc khởi tố bắt tạm giam với ông Thái.
Tối 1 tháng 5, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết số 1046 NQ UBTV QH15.
Về việc đồng ý khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét và tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Nghị quyết được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua ngày 26 tháng 4 theo đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ông Dương Văn Thái, 54 tuổi, quê Bắc Giang, tiến sĩ kinh tế.
Ông Thái trưởng thành từ cán bộ văn hóa thông tin thể dục thể thao thị xã Bắc Giang.
Sau đó là cán bộ thuế thuộc Chi cục Thuế thị xã Bắc Giang.
Tới năm 2006, ông Thái trở thành Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, rồi Chủ tịch thành phố Bắc Giang.
Từ năm 2014, ông Thái được bổ nhiệm làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang, rồi Chủ tịch Bắc Giang từ năm 2019.
Tới tháng 10 2020, ông được bầu làm bí thư tỉnh ủy Bắc Giang.
Tại Đại hội 13 của Đảng, ông trúng cử vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy.
chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh bắc giang nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Từ tháng 7 năm 2021, ông Dương Văn Thái được bầu làm đại biểu Quốc hội khóa 15, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Ngày 15 tháng 4, Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam ông Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Cùng 5 người khác, gồm hai lãnh đạo của Thuận An và ba cán bộ tỉnh Bắc Giang.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa nhận hối lộ.
Tại Bắc Giang, ông Nguyễn Văn Thảo, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang.
Ông Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc và ông Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang.
Cùng bị bắt về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tới ngày 22 tháng 4, khi mở rộng điều tra vụ án tại tập đoàn Thuận An.
Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Sau khi khởi tố vụ án xảy ra tại tập đoàn Thuận An, Bộ Công an đã yêu cầu nhiều địa phương như Đắk Lắk, Phú Yên.
Cung cấp hồ sơ liên quan đến các gói thầu của Thuận An.
Tại kỳ họp thứ 40, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc rất nghiêm trọng đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm.
Đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, vi phạm nguyên tắc tự phê bình, phê bình, đoàn kết thống nhất trong Đảng, trong công tác cán bộ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện một số dự án đầu tư.
Trong đó có các dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn thực hiện.
Một số cán bộ đảng viên suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tiêu cực, nhận hối lộ, kê khai tài sản cá nhân không trung thực.
Vi phạm luật phòng chống tham nhũng, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại và nguy cơ thiệt hại, lãng phí rất lớn tiền, tài sản của nhà nước.
Gây dư luận bức xúc, ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
Theo Ủy ban Kiểm tra Trung ương, trách nhiệm đối với những vi phạm nêu trên thuộc về Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025. Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Các nhiệm kỳ 2016, 2021, 2021, 2026 và các đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh. Lê Duy Thành, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Phạm Hoàng Anh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, đã bị khai trừ ra khỏi Đảng và xử lý hình sự.
Và các đồng chí Trần Văn Vinh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Nguyễn Văn Trì.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Nguyễn Trung Hải.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh. Nguyễn Bá Huy, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Tổ chức Tỉnh ủy.
Đinh Ngọc Khoa, Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, Bộ Công an, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Vũ Trí Giang, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Nguyễn Kim Hải, nguyên tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh. Phan Thế Huy, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Chánh văn phòng.
nguyễn trung hải ủy viên ban thường vụ tỉnh phó chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh phạm thế huy tỉnh ủy viên bí thư đảng ủy tránh văn phòng ủy ban nhân dân tỉnh
nguyễn trung hải ủy viên ban thường vụ tỉnh phó chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh phạm thế huy tỉnh ủy viên ban thường vụ tỉnh phạm thế huy tránh văn phòng ủy ban nhân dân tỉnh
Nguyễn Bá Hiến. Nguyễn Văn Độ, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư. Đỗ Đình Việt, nguyên tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bùi Minh Hồng, Nguyễn Công Lộc, Nguyễn Xuân Phương.
Nguyễn Văn Bắc, nguyên tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tư pháp. Lê Văn Phúc, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên quan đến những vi phạm nêu trên còn có trách nhiệm của một số tổ chức đảng, đảng viên khác.
Kỷ luật cảnh cáo 19 cán bộ, khiển trách 4 cán bộ.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật một loạt tổ chức Đảng, cá nhân thuộc tỉnh Vĩnh Phúc.
Cụ thể, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật cảnh cáo Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2021-2026, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2016.
Đồng thời kỷ luật cảnh cáo các đồng chí Nguyễn Văn Trì, Nguyễn Bá Huy, Đinh Ngọc Khoa, Vũ Trí Giang, Nguyễn Kim Hải, Lê Văn Kiên, Khổng Sơn Trường, Nguyễn Kim Tuấn, Nguyễn Thanh Tùng, Nguyễn Đức Tài, Đỗ Hữu Vinh, Trần Gia Long, Nguyễn Bá Hiến, Nguyễn Văn Độ, Đỗ Đình Việt, Bùi Minh Hồng, Nguyễn Công Lộc, Nguyễn Xuân Phương, Nguyễn Văn Bắc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2016-2021, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025 và các đồng chí Trần Văn Vinh, Nguyễn Trung Hải, Phan Thế Huy, Lê Văn Phúc.
ủy ban kiểm tra trung mương đề nghị bộ chính trị xem xét thi hành kỳ luật ban thổng vụ tỉnh ủy vĩnh phúc các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc quyết định thi hành kỷ luật 17 tổ chức Đảng và 17 đảng viên theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương tiếp tục xem xét thi hành kỷ luật các tổ chức đảng và đảng viên khác có liên quan.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Kỷ luật nguyên Chủ tịch tỉnh An Giang, Sóc Trăng.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại Đảng bộ các tỉnh An Giang và Sóc Trăng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các đồng chí Vương Bình Thạnh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Trần Văn Chuyện, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Các đồng chí cũng đã vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Vương Bình Thạnh, kỷ luật khiển trách đồng chí Trần Văn Chuyện. Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Thái Bình, Bạc Liêu nghiêm túc kiểm điểm.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Thái Bình và Bạc Liêu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Thái Bình và Bạc Liêu nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các vi phạm, khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ và việc quản lý sử dụng đất trong các dự án đầu tư, việc kê khai tài sản, thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu chỉ đạo kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.